Chi cục Kiểm lâm tỉnh Cà Mau cho biết, đến thời điểm hiện tại, nắng hạn gay gắt đã làm tăng diện tích rừng báo cháy cấp 5 trên địa bàn tỉnh.
So với tuần liền kề trước đó, diện tích báo cháy cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm tăng lên hơn 1.000 ha.
Số tăng nêu trên tập trung chủ yếu trên lâm phần thuộc vườn quốc gia U Minh Hạ gần 2.900 ha lên hơn 3.900 ha như hiện nay.
Đây cũng là cấp cảnh báo cao nhất trong thang cảnh báo cháy rừng, có thể xảy ra cháy bất cứ lúc nào.
Công tác phòng chống cháy rừng theo phương châm 4 tại chỗ đang được các chủ rừng thực hiện quyết liệt, khẩn trương.
Tuy nhiên, lo lắng nhất hiện nay ở Cà Mau khô hạn vẫn tiếp tục gay gắt, khiến mực nước dưới kênh, mương, lâm phần rừng tràm bốc hơi nhanh.
Nguy cơ thiếu nước chữa cháy cục bộ ở một số khu vực.